Vào chiều ngày 17 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí đối với ông Lê Đức Vinh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cùng bị khởi tố về tội danh này còn có các bị can Nguyễn Ngọc Tâm, cựu phó giám đốc Sở Tài chính, Vũ Xuân Thiềng, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Trần Quang Bửu, cựu Phó Giám đốc Sở Xây dựng, Nguyễn Văn Nhật, Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Trần Sĩ Quân, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh, Lê Huy Toàn, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Các bị can trên đã vi phạm trong việc giao khu đất trường chính trị tỉnh trên đường Trần Hưng Đạo, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang cho doanh nghiệp lập dự án theo hình thức BT xây dựng chuyển giao.
Cơ quan công an xác định sai phạm của các bị can đã gây thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước hơn 74 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án trên, cho đến nay cơ quan điều tra đã khởi tố 13 người là cán bộ, cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó có ông Nguyễn Chiến Thắng và Lê Đức Vinh đều là cựu Chủ tịch UBND tỉnh, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh, Phó Tấn Thái, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Văn Rẽ, cựu Giám đốc Sở Xây dựng và nhiều người khác.